Xã Lượng Minh, huyện miền núi Tương Dương, tỉnh Nghệ An, nằm lọt thỏm giữa hai nhà máy thủy điện lớn là Bản Vẽ và Nậm Nơn.
Thế nhưng nghịch lý là dưới chân các nhà máy thủy điện này vẫn còn hàng trăm hộ dân phải thắp đèn dầu, chạy tua bin nước, phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết.
Xã Lượng Minh có 10 bản với hơn 1.140 hộ dân thì có đến 4 bản chưa có điện thắp sáng.
Trong đó khoảng cách từ bản gần nhất là Xốp Cháo đến nhà máy thủy điện Bản Vẽ chỉ khoảng 10 km, còn lại một số bản nằm cách trung tâm xã khoảng trên dưới 30 km. Tivi với là các thứ thì cũng sắm đủ nhưng mà điện nó chập chờn, đến mùa mưa bão là thường là không sử dụng được máy nên là bà con là không có điện để mà thắp, nên là cũng mong là cấp trên là cũng sớm đưa điện về đến bản để bà con để là có điện để mà thắp sáng.
Bản Sốp Chảo cách trung tâm xã khoảng 10 km, nằm giữa hai thủy điện Bản Vẽ và thủy điện Nậm Nơn, đến nay vẫn chưa có điện.
Hộ nào có điều kiện thì mua tua bin về để chạy nước suối dùng cho thắp sáng ban đêm và sạc pin cho đèn, đều phải chung tiền sắm lại sau mỗi trận mưa lũ. Chúng tôi thì cũng có đề xuất rất nhiều lần, vì mỗi lần tiếp xúc cử tri đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp thì đều có không ngoài cái nội dung này. Lúc nào.
Chúng tôi cũng thường xuyên là chủ động ra hội nghị, hội họp, kể cả ở nơi nào chúng tôi cũng đề xuất cái mong muốn lớn nhất của người dân, một là đường giao thông, hai là cái đường điện. Và trong lúc đó thì chúng tôi cũng hết sức ưu tiên cho cái vấn đề nếu mà có nguồn lúc nào thì chúng tôi tập trung vào dành cho cái nguồn điện thắp sáng cho bốn bản vùng trong. Tương Dương là một trong những huyện có nhiều thủy điện lớn nhỏ xây dựng và đưa vào vận hành hòa lưới điện quốc gia.
Tuy vậy, nhiều bản làng vẫn không có điện dù sống ngay cạnh chân các nhà máy thủy điện.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Tương Dương, toàn huyện còn hơn 20 bản chưa có điện thắp sáng để sinh hoạt.
Người dân chấp nhận mất đất để làm dự án thủy điện, nhưng vẫn phải chấp nhận cảnh sống không có điện và còn phải dùng các tua bin phát điện hết sức nguy hiểm đến tính mạng.
Rất mong các cấp chính quyền tỉnh Nghệ An sớm giải quyết tình trạng này để bà con sớm có điện, ổn định cuộc sống.